Số nạn nhân thiệt mạng trong trận động đất ở Tây Java, Indonesia đầu tuần trước đã tăng lên 321 người.
Con số được xác nhận sau khi lực lượng cứu hộ trong 2 ngày cuối tuần qua đã tìm thấy thêm nhiều thi thể bị chôn vùi trong những đống đổ nát.
Trận động đất có độ lớn 5,6 xảy ra vào hôm 21 tháng 11 ở thị trấn Cianjur, nơi đa số nạn nhân thiệt mạng là do sập nhà hoặc lở đất.
Hiện vẫn còn khoảng 20 người mất tích. Hoạt động tìm kiếm sẽ được nối lại trong ngày hôm nay, tập trung vào những khu vực có thể có người bị vùi lấp.
Giới chức địa phương cho biết trận động đất đã làm hư hại hơn 62.000 ngôi nhà, buộc hơn 73.000 người phải sơ tán tới ít nhất là 325 cơ sở lánh nạn.
Theo người phát ngôn cơ quan giảm thiểu thiên tai quốc gia, nhà chức trách dự kiến trong tuần này sẽ thảo luận xem liệu có gia hạn thời gian áp đặt tình trạng khẩn cấp hiện kéo dài 14 ngày hay không.